Số vụ tai nạn giao thông giảm sâu ngay trong quý 1 năm nay là nhờ hiệu quả tích cực của luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Cùng Nghị định số 100 về tăng mức xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Ngay sau khi luật có hiệu lực thì ý thức của người dân được nâng cao, từ đó giảm thiểu tai nạn giao thông do rượu bia gây nên. Trong quý 1, toàn quốc đã xảy ra 3.467 vụ tai nạn giao thông, làm thiệt mạng 1.640 người, bị thương 2.568 người. Tai nạn giao thông tiếp tục giảm trên 3 tiêu chí, giảm 559 vụ, giảm 262 người thiệt mạng, giảm 573 người bị thương. Riêng trong